Từ ngày 29 tháng 1, nhiệt độ ở trung tâm huyện vùng cao Trạm Tấu, Mù Cang Chải.
giao động từ 5 đến 10 độ C.
Ở các xã vùng cao nhiệt độ xuống thấp hơn từ 1 đến 2 độ C.
Hiện nay thì các đoàn công tác của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đang tích cực đi xuống địa bàn.
Để kiểm tra chỉ đạo nhân dân chống rét cho người và vật nuôi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình anh Mùa A Lử, thôn Đầu Cầu, xã Xà Hồ, huyện Trạm Tấu có 7 con trâu bò.
Anh đã nghe dự báo thời tiết là có đợt rét đậm và rét hại.
Trên địa bàn đã có tình trạng châu bò bị chết rét.
Thực hiện công tác chỉ đạo huyện cũng như qua theo dõi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Gia đình anh đã đưa châu bò về nuôi nhốt, đốt lửa sửa ấm và bổ sung thức ăn tinh cho gia súc.
Thời điện động rét hại này em nghe.
Tuyên truyền cán bộ bên tuyên truyền và em đã đuổi trâu bò về chuồng.
Và em cắt cỏ rơm để dự trữ cho trâu bò hàng ngày.
Cùng em đun nước ấm để cho bà uống, để cho bà và thời điểm rét này.
Em không cho, không trang thả trâu bò và không đi cày bừa để trâu bò không bị lạnh.
Bước vào năm 2018, rút kinh nghiệm từ những năm trước.
Các hộ có đàn đại gia súc lớn quây bạt.
Làm chuồng ở những bãi chăn thả và đốt lửa bổ sung thức ăn tinh cho đàn đại gia súc.
Những con bê nghé non có chế độ riêng.
Thực hiện cái công điện của Ủy ban tỉnh, phòng nông nghiệp đã tham mưu cho Ủy ban huyện công điện số.
02 ngày 25 tháng 1 năm 2018 về chỉ đạo Ủy ban các xã thị trấn chủ động phòng chống rét cho đàn vật nuôi.
Đồng thời là ngay trong ngày 29 tháng 1 thì phòng cũng đã chỉ đạo các đơn vị trong ngành.
Đồng thời là trực tiếp phòng cũng xuống đôn đốc kiểm tra các xã.
Về công tác phòng chống đói rét cho đàn vật nuôi cũng như là phòng chống rét cho cái diện tích mạ đã xuống của bà con.
Có thể nói là để làm tốt cái việc này thì cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các xã là phối hợp chặt chẽ với ngành chuyên môn.
Để chúng ta làm sao hạn chế thấp nhất cái thiệt hại cho bà con trong vụ đông xuân.
Việc phòng chống rét cho người và gia súc ở Trạm Tấu đang được thực hiện nghiêm túc.
Từ huyện đến xã.
Đã thành lập các tổ công tác về các thôn bản để tuyên truyền vận động các hộ gia đình phòng chống rét cho người và gia súc.
Đặc biệt là người già và trẻ nhỏ không ra ngoài vào những ngày thời tiết xuống thấp.
Dừng mọi hoạt động sản xuất khi thời tiết ấm lên mới tiếp tục vào thời vụ.